các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tang. Tuấn khai nhận Tuấn và người phụ nữ trên có quan hệ tình cảm từ năm 2016. Nhiều lần Tấn yêu cầu bạn gái chụp ảnh gửi cho Tuấn, sau đó lưu hình ảnh lại trong máy điện thoại của mình. Đến năm 2019, Tuấn và bạn gái chia tay. Trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2021 đến ngày 5 tháng 12 năm 2022, Tuấn đã liên tục đe dọa, ép buộc người phụ nữ trên phải đưa số tiền là 900 triệu đồng mà Tuấn đã đưa cho trước đó và nếu không trả sẽ tung ảnh nóng lên mạng xã hội. Sau nhiều lần thương lượng, Tuấn giảm số tiền xuống còn 600 triệu đồng và buộc người phụ nữ trên phải đưa trước cho Tuấn số tiền là 200 triệu đồng. Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy tại các địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội và huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, hai đối tượng là Đỗ Văn Xuân và Tô Văn Sáng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên bắt giữ. Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã xác định hai đối tượng trên thực hiện hành vi trộm cắp một chiếc xe mô tô xảy ra vào ngày 23 tháng 11 tại đường Nguyễn Thiện Thuật thuộc phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào. Đấu tranh mở rộng vụ án, các đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy khác và được biết Sáng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn Xuân có 4 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, tàng trữ trái phép chất ma túy và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị và các bạn, Festival Hoa Đà Lạt đang bước vào thời gian cao điểm và số lượng khách đến tham quan tăng đột biến. Các cơ sở lưu trú ở thời điểm này thì luôn trong tình trạng kín phòng.
Công tác kiểm tra các điều kiện kinh doanh lưu trú và đấu tranh phòng ngừa các đối tượng lợi dụng khách sạn, nhà nghỉ để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật cũng được Công an tỉnh Lâm Đồng triển khai quyết liệt.
Phường 1 nằm ở trung tâm thành phố Đà Lạt. Đây là khu vực tập trung 317 khách sạn, nhà nghỉ với rất đông du khách đến lưu trú.
Qua kiểm tra một số khách sạn, nhà nghỉ, hầu hết chủ cơ sở đều xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ liên quan đến hoạt động kinh doanh, đăng ký đầy đủ thông tin lưu trú và được cập nhật dữ liệu trên cổng dịch vụ công.
Đa số là các cái cơ sở lưu trú ở trên địa bàn phường thì đã thực hiện cái việc mà khai báo thông tin của khách qua cái dịch vụ qua mạng. Thì công an phường chỉ cần tiếp nhận cái đăng ký đó và thống kê lại.
Trong quá trình kiểm tra các cơ sở lưu trú, công an phường còn yêu cầu các cơ sở ký cam kết về việc chấp hành tốt quy định của pháp luật của ngành nghề kinh doanh có điều kiện, nhất là những trường hợp có biểu hiện nghi vấn, tuyệt đối không được tiếp tay cho các hành vi vi phạm, ngăn ngừa các tệ nạn xã hội như mại dâm, ma túy, cờ bạc.
Khách đến lưu trú thì mình nên làm như thế nào? Phải lấy giấy tờ, căn cước công dân thì không được nhưng mà mình phải chụp hình lại hoặc là có giấy tờ gì đó thì mình phải thu giữ rồi vào sổ vào máy đấy. Khi mà phát hiện.
Những cái trường hợp nghi vấn thì khách sạn luôn luôn là gọi điện ra công an phường là nhờ hướng dẫn, hoặc là ví dụ như là mình biết thì mình phải kiểm tra giấy tờ này, rồi mình quan sát đấy, mình nếu như mà có vấn đề nghi vấn là mình phải báo ngay công an phường.
Để đảm bảo an toàn lưu trú, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng còn tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy ngay trong thời điểm diễn ra festival.
Trong mùa cao điểm này thì mình cũng rất là đông khách.
Lượng phòng thì cũng 90% và đặc biệt cuối tuần là.
Nhưng bên cạnh đó thì đội ngũ nhân viên cũng đã được đào tạo rất là bài bản về tất cả hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Và khi mà có vấn đề gì phòng cháy cháy thì tập trung, ngay lập tức tập trung.
Mình có cuộc gọi riêng để các bạn cùng nhau tập trung và thực hiện cái việc phòng cháy chữa cháy kịp thời.
Đối với Festival Hoa năm 2022 nói chung và khai mạc.
Cho festival nói riêng, lực lượng phòng cháy cháy được sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Đã tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy cháy đối với tất cả các cơ sở lưu trú du lịch.
Khách sạn, nhà hàng, karaoke cũng như các đơn vị khác.
Đến nay thì chúng tôi đã cơ bản kiểm tra tất cả 100% đối với các cơ sở.
Cũng như kiểm tra tất cả các địa điểm và đồng thời có phương án bảo vệ.
Đối với các địa điểm nơi ăn nghỉ của du khách.
Cũng như là các quan khách đến với Đà Lạt năm nay.
Hiện nay, toàn tỉnh Lâm Đồng có hơn 3.000 cơ sở lưu trú với trên 38.000 phòng nghỉ.
Vào dịp festival, mỗi ngày Đà Lạt đón hơn 20.000 lượt du khách đến tham quan và lưu trú.
Do đó, công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh lưu trú được duy trì thường xuyên.
Đảm bảo an toàn cho du khách và phòng ngừa các loại tội phạm.